Đài khí tượng thủy văn khu vực Nam Bộ vừa phát tin cảnh báo triều cường vùng hạ lưu sông Sài Gòn, Đồng Nai.
Theo đó, thành phố Hồ Chí Minh sẽ đón đợt triều cường trong các ngày từ 18 đến 20 tháng 9, tức là từ mùng 2 đến mùng 4 tháng 8 âm lịch.
Theo dự báo, mực nước đỉnh triều tại các trạm vùng hạ lưu sông Sài Gòn, Đồng Nai còn tiếp tục lên trong 3 đến 4 ngày tới.
Trong các ngày từ 18 đến 20 tháng 9, đỉnh chiều sẽ đạt mức cao nhất, vượt báo động 2 là mức 1,50 m.
Tại trạm Phú An trên sông Sài Gòn và trạm Nhà Bè trên kênh Đồng Điền đạt mức 1,50 m đến 1,55 m, xuất hiện từ 17 đến 19 giờ.
Đỉnh chiều buổi sáng thấp hơn, xuất hiện từ 4 đến 6 giờ sáng.
Cảnh báo triều cường có thể gây ngập lụt cho một số khu vực trũng thấp tại tp hcm.
Nhất là các quận 7, quận 8, quận 12, Thủ Đức, Bình Thạnh, Gò Vấp, Bình Tân và huyện Nhà Bè.
Đồng thời cần đề phòng mưa lớn do ảnh hưởng của bão số 5 kết hợp với triều cường.